Chính quyền Mỹ đã thông báo quyết định cung cấp một gói viện trợ quân sự mới trị giá 100 triệu đô la Mỹ cho Ukraine.
Trong bối cảnh Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin thăm nước này.
Bất chấp sự bế tắc tại Quốc hội Mỹ trong việc phê duyệt ngân sách lớn hơn.
Phát biểu trước các phóng viên, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ thông báo về việc Tổng thống Mỹ sử dụng quyền rút vốn đặc biệt.
Nhằm cung cấp bổ sung cho Ukraine đạn pháo, phương tiện đánh chặn để phòng không.
Và một số vũ khí chống tăng với tổng trị giá 100 triệu đô la Mỹ.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết gói hỗ trợ quân sự trên sẽ góp phần đáp ứng nhu cầu ngay lập tức của Ukraine.
Trong cuộc xung đột với Nga.
Phản ứng với việc phương Tây cung cấp vũ khí cho Ukraine, phía Nga nhiều lần khẳng định.
Những động thái này sẽ chỉ làm cuộc xung đột kéo dài và gia tăng nguy cơ đối đầu trực tiếp với Nga.